Thành ủy Đà Nẵng đã tổ chức hội nghị sơ kết 3 năm thực hiện chỉ thị 05.
Về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Giai đoạn 2016-2019, 50 năm thực hiện di chúc của người.
Và tuyên dương khen thưởng tập thể cá nhân tiêu biểu trong học tập và làm theo gương Bác.
Việc học tập thông qua các chuyên đề hàng năm gắn với thực hiện nghị quyết Trung ương 4.
Quy định số 55 của Bộ Chính trị và chỉ thị 29 của Ban Thường vụ Thành ủy.
Về năm xây ba chống.
Qua 3 năm thực hiện chỉ thị, trên địa bàn Đà Nẵng ngày càng xuất hiện nhiều gương điển hình tiên tiến.
Với những việc làm thiết thực, tạo sức lan tỏa trong cộng đồng và xã hội.
Các quận ủy, huyện ủy, đảng ủy trực thuộc đã triển khai nhiều mô hình.
Thu hút sự hưởng ứng của nhân dân, góp phần tu dưỡng rèn luyện đạo đức của cán bộ.
Đảng viên và các tầng lớp nhân dân, tăng cường niềm tin của Đảng trong nhân dân.
Hội nghị đã tuyên dương khen thưởng 8 tập thể, 6 cá nhân có thành tích xuất sắc.
trong thực hiện chỉ thị năm trên địa bàn thành phố giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi